Vào sáng ngày hôm nay, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã khen thưởng Công an quận 1 có thành tích khám phá nhanh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Này có 3 đối tượng liên quan đến đường dây mua bán ma túy quy mô lớn. Khám xét nhà Đỗ Hồng Châu, công an thu giữ thêm một quả lựu đạn, một khẩu súng, băng đạn, dao bấm, nhiều dụng cụ để sản xuất ma túy đá và một lượng lớn chất bột màu trắng nghi là ma túy.